Thưa quý vị, ba người tử vong trong vụ cháy tại cơ sở kinh doanh phòng trà Nhật Hàn Akutsuki.
Tại số 144 phố Văn Cao, phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Và bốn người trong cùng một gia đình tử vong trong vụ cháy căn nhà tại phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Một lần nữa, những yêu cầu cấp bách về phòng chống cháy nổ lại được đặt ra.
Đông đảo ý kiến cư dân mạng cho rằng bên cạnh việc cần phải trang bị những kỹ năng và kiến thức.
Cũng như là phương tiện về phòng cháy chữa cháy thì việc nâng cao ý thức cẩn trọng để phòng ngừa.
Nhằm hạn chế tối đa không để xảy ra các tình huống sự cố cháy.
Và hạn chế đến mức thấp nhất những thiệt hại, thương vong là vô cùng quan trọng.
Đau lòng quá, mới hôm qua cháy quán bar chết 3 người, hôm nay cháy nhà chết 4 người.
Mất mát quá lớn, chia buồn cùng các gia đình.
Quá đau lòng, mong rằng mọi người chú trọng phòng cháy chữa cháy hơn nữa.
Những chia sẻ động viên đã liên tục được cư dân mạng bày tỏ trên mạng xã hội.
Hai vụ cháy xảy ra tại Hải Phòng và Hà Nội đã làm 7 người tử vong.
Đặc biệt vụ cháy tại Hà Nội đã khiến nhiều người phải bàng hoàng đau xót.
Bởi nạn nhân trong vụ hỏa hoạn này đều là người già và trẻ nhỏ.
Thông tin về vụ cháy cũng liên tục được cư dân mạng cập nhật chia sẻ.
Hình ảnh từ hiện trường cho thấy vụ cháy xảy ra tại những căn nhà có thiết kế kiểu hình ống.
Ban công các tầng trên bị rào chắn bởi khung sắt chống trộm.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đã có những chia sẻ thẳng thắn về những bất cập trong các thiết kế nhà hiện nay.
Bởi lẽ chính điều này đã gây ra những khó khăn nếu như có cháy nổ xảy ra.
Cùng với đó là những đề xuất từ cư dân mạng về các lối thoát hiểm.
Nhà kín cổng cao tường quá cũng không an toàn khi xảy ra cháy.
Nhà mình cũng chỉ có một cái then cài vì đề phòng có cháy xảy ra, mở ngay được.
Chứ khóa trái cửa kín và chắc chắn an toàn chống trộm, nhưng khi có hỏa hoạn.
Lúc đó cuống lên rồi không kịp mở các loại khóa.
Hiện nay nhiều nhà ống hàn rào thép kín mặt tiền hoặc là ban công là rất nguy hiểm.
Nếu hỏa hoạn là hết đường thoát và chữa chạy.
Các nhà tầng nên dỡ lồng cọp sắt, thà mất trộm còn hơn là mất mạng.
Bài học đắt giá hôm nay cho tất cả chúng ta nghiêm túc khảo sát ngôi nhà của mình.
Tự tay chế trao lối thoát hiểm.
Thật ra mà nói, chúng ta hoàn toàn chủ động.
Được những vấn đề như thế này.
Sau khi các sự việc xảy ra, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Đã ký ban hành công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Trong công điện, Phó Thủ tướng đề nghị lãnh đạo hai thành phố tổ chức thăm hỏi động viên.
Hỗ trợ vật chất tinh thần gia đình người bị nạn.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả.
Khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân, làm rõ trách nhiệm của các cá nhân tổ chức liên quan.
Xử lý nghiêm vi phạm nếu có. Theo thống kê từ Bộ Công an, trong.
Bốn tháng đầu năm nay, toàn quốc đã xảy ra 522 vụ cháy, làm chết và bị thương 46 người.
Từ những vụ việc đau lòng trên, Bộ Công an cũng đã liên tục đưa ra các khuyến cáo người dân.
Để thoát nạn an toàn khi xảy ra hỏa hoạn.
Trước hết là phải xác định được lối ra an toàn khỏi căn nhà đang cháy.
Hiện trên mạng xã hội, đông đảo cư dân mạng đã chia sẻ những clip hình ảnh.
Hướng dẫn về các kỹ năng phòng cháy chữa cháy cũng như là cách thức phòng tránh.
Đồng thời mong muốn rằng những kiến thức này sẽ được lan tỏa.
Mạnh mẽ hơn, bởi không ít người hiện nay vẫn còn tâm lý chủ quan.
Và khi xảy ra cháy sẽ rất khó giảm thiểu những thiệt hại về người và tài sản.
Các bậc phụ huynh, những người chủ của những căn hộ cần lưu ý đề phòng hỏa hoạn.
Cần phải giả định nếu cháy nhà thì các thành viên sẽ được thoát thân lối nào.
Ở đâu, tránh những tai nạn thương tâm thế này lặp lại.
Thời tiết nóng dễ cháy nổ nên tắt hết các thiết bị không cần thiết.
Tránh trường hợp điện quá tải gây cháy nổ.
Phòng cháy trong mỗi hộ gia đình cần được quan tâm.
Đặc biệt là các dạng nhà ống trong phố không có đường thoát hiểm.
Mỗi nhà cần phải có đầu báo khói cháy đặt ở vị trí nguy cơ.
Mỗi gia đình nên nghĩ tới tình huống cháy nhà thì phải làm gì.
Hãy mua để sẵn vài bình chữa cháy mini và mặt nạ chống độc để sẵn sàng trong các góc nhà.
Huấn luyện mọi thành viên cách sử dụng.
Mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng cháy chữa cháy.
Đây là khẩu hiệu và cũng là mục tiêu đề ra.
Từ đó phương châm 4 tại chỗ sẽ được phát huy.
Từng bước làm giảm thiểu số vụ cháy và thiệt hại do cháy gây ra.
Thế nhưng để làm được điều này thì quan trọng là ý thức và sự chung tay từ chính mỗi người chúng ta.
bạn có suy nghĩ gì về nội dung này hãy chia sẻ trên fanpage của truyền hình công an nhân dân